Đảm bảo an ninh trật tự tháng 1 năm 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương toàn thể lực lượng đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão. Quyết liệt triển khai cao điểm tấn công trấn áp.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an trung ương bộ trưởng bộ công an trung ương
Trong tháng 1, công an cả nước đã điều tra, khám phá trên 3.100 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt gần 7.200 đối tượng.
Triệt phá 29 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý hơn 900 vụ, hơn 3.500 đối tượng cờ bạc.
Tội phạm ma túy phát hiện trên 3.400 vụ, gần 4.900 đối tượng, thu giữ trên 80 kg heroin, gần 500 kg và trên 200.000 viên ma túy tổng hợp.
Tình hình giao thông có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giảm cả ba tiêu chí, cao điểm kiểm tra.
Xử lý hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Và quá tải trọng, tạo hiệu ứng xã hội tốt, ý thức người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt.
Phát huy những kết quả đã đạt được, ngay trong những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu toàn lực lượng triển khai nghiêm túc các mặt công tác trọng tâm.
Tạo những bước đột phá tạo đà cho năm hai nghìn hai mươi.
Ngày sau Tết, tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm như đánh bạc, tín dụng đen, trộm cắp.
Cướp giật tài sản, tội phạm ma túy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là các tuyến giao thông trọng điểm, các địa điểm diễn ra lễ hội đầu xuân.
Trong cao điểm căng mình làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Giúp người dân đón Tết an toàn hạnh phúc, lực lượng công an chủ công là cảnh sát giao thông.
Đã tổ chức hoạt động hỗ trợ người dân gặp khó khăn khi di chuyển trước và sau dịp Tết.
Sau những ngày về quê đón Tết thì người dân Quảng Ngãi lại lên đường trở vào Nam làm ăn.
Nhiều người đi xe máy qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã động viên, chia sẻ, hỗ trợ nhu yếu phẩm, nước uống.
Trên xe máy dầm mưa vượt đoạn đường dài gần 1.000 km từ Quảng Nam vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù mệt mỏi nhưng vợ chồng anh Nguyễn Văn Thắng ấm lòng khi được lực lượng phát quà.
Và tuyên truyền hướng dẫn cách tham gia giao thông an toàn.
Sau Tết, khắp nẻo đường người dân bắt đầu di chuyển rời quê vào lại khu vực miền Nam mưu sinh.
Để giúp đỡ cũng như đồng hành cùng người dân khi tham gia giao thông được an toàn và thông suốt.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức nhiều hoạt động tiếp sức.
Như phát nhu yếu phẩm, nước, bánh mì, sữa và tuyên truyền phổ biến những quy định cần lưu ý.
Khi tham gia giao thông để đảm bảo đường vào lại miền Nam an toàn.
Lưu lượng người tham gia giao thông từ các tỉnh phía Bắc vào làm ăn.
Tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tây Nguyên tăng trong thời dịp Tết.
Chính vì lẽ đó thì cán bộ trạm cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và có những cái phần quà nhỏ để tiếp sức cho người dân tham gia giao thông đi vào tỉnh phía Nam.
Những món quà tuy nhỏ nhưng là tấm lòng của anh em cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Quảng Ngãi.
Động viên, chia sẻ cùng bà con trong hành trình trở lại công tác tại các tỉnh phía Nam.
Hôm nay là ngày làm việc chính thức đầu tiên của người dân sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Ghi nhận thực tế giao thông sáng nay thì tình hình lưu thông của người dân ổn định.
Thông suốt, không gặp quá nhiều khó khăn như là các dịp nghỉ lễ trước đây.
Giao thông thuận lợi, an toàn trong những ngày làm việc đầu xuân năm mới như vậy là nhờ vào lực.
Lượng cảnh sát giao thông đã lên kế hoạch triển khai linh hoạt các phương án đón người dân.
quay trở lại thành phố theo các thời điểm ghi nhận của phóng viên
Nhận của phóng viên.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì trong ngày làm việc đầu tiên sau kỳ Tết Nguyên đán Quý Mão, ngay từ.
Đầu giờ sáng thì một lượng rất là lớn xe khách đã bắt đầu đổ về các bến xe đưa người dân quay trở.
Lại thủ đô. Và như chúng tôi quan sát thì tại khu vực bến xe rất đông xe buýt đã được huy động để.
Có thể nhanh chóng giải tỏa lượng hành khách ở trong bến đi ra. Và tuy nhiên thì nếu so sánh với.
Các kỳ nghỉ lễ trước đây thì lượng người dân quay trở lại thành phố thời điểm hiện tại vẫn chưa phải là quá.
Đông và người dân di chuyển khá là dễ dàng. Em là em từ Cao Bằng xuống, đêm là từ 9 giờ em bắt đầu.
Lên xe thì nãy là tầm 6:30 là em ở đây rồi. Thì trong quá trình đi em thấy cũng bình thường thôi.
Tại vì lượng khách thì ở trên đấy nó cũng không phải là quá đông ấy anh, sinh viên các thứ không.
Quá đông mà sinh viên thường thì mọi người cũng chưa đi học, thường là chỉ có những người đi làm.
Nên là em thấy cũng bình thường, không có khó khăn gì đâu. Có vẻ là đợt này thì đi lại.
Đỡ hơn vì là ít khách hơn ấy. Vì trước kia là kiểu em đi học thì đông sinh viên thì mọi người hay.
Xuống cùng lúc, còn đợt này em đi làm rồi nên là xuống thì lượng khách nó ít hơn anh, nên là em thấy.
Tuy nhiên, theo một số người dân phản ảnh, vẫn xuất hiện tình trạng nhồi nhét khách ở chiều.
Lên thành phố. Với quãng đường di chuyển dài và bị nhồi nhét trên xe, hành khách này tỏ ra rất bức xúc.
Với chất lượng dịch vụ xe khách của tỉnh mình. Xe anh đi từ Nghĩa Lộ Yên Bái lên đây, đâm ra là bắt xe.
Hơi bị lâu, xe nó đông, cũng như là nó gấp rưỡi ngày thường, cũng như là bình thường là ghế giường nằm.
Nay là khách phải ngồi hết, nếu mà cái chỗ lan can đi là khách phải ngồi hết, ngồi kín cho đường đi.
Không được nằm ở chỗ đấy, mình sẽ phải ngồi hết. Tại một số tuyến cửa ngõ và vành đai thành phố Hà Nội.
Áp lực giao thông tăng nhanh ở các tuyến ngay từ đầu giờ sáng. Tuy nhiên, không xảy ra tình trạng.
Ùn tắc cục bộ, các phương tiện di chuyển dễ dàng thông thoáng. Nhưng đôi lúc vẫn xuất hiện tình.
Trạng xe dù bến cóc đón trả khách dọc đường gây khó khăn cho người dân di chuyển tại những tuyến.
Này. Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã bố trí tăng cường ở các tuyến này, đặc biệt là tại các.
Nút giao trọng điểm gần các bến xe khách lớn để hỗ trợ phân luồng cho xe khách và xe buýt ra vào.
Bến. Tôi cũng đã có sẵn các cái kế hoạch để nhằm đảm bảo bố trí lực lượng để đảm bảo trật tự an.
Giao thông, bố trí lực lượng 100% lực lượng trực chiến và tại các cái vị trí nóng.
Ví dụ như trước cửa bến xe, tại các nút giao chính và các khu vực cửa ngõ và thường xuyên tuần tra.
Kiểm soát, đẩy đuổi các phương tiện mà dừng đỗ đón trả khách dọc đường cũng như là tuyên truyền.
Đối với cả người dân, tuyên truyền đối với cả người điều khiển phương tiện giao thông nghiêm.
Chỉnh chấp hành luật giao thông, không dừng đỗ dọc đường, không chạy chậm rùa bò để đón khách, trả khách.
Theo dự báo của các cơ quan chức năng, tình hình giao thông trong ngày làm việc đầu tiên của năm.
Mới sẽ không quá phức tạp, áp lực giao thông sẽ thực sự tăng vào ngày thứ hai đầu tuần tới. Các.
Phương án tổ chức giao thông đón người dân quay trở lại thành phố cũng đã được triển khai linh.
Hoạt theo từng thời điểm để đảm bảo an toàn thông suốt cho người dân trong những ngày làm việc đầu.
Tiên của năm mới Quý Mão. Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công
Trong 7 ngày nghỉ Tết, toàn quốc đã xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 89 người và bị.
Thương 111 người. Đường bộ xảy ra 147 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 85 người, bị thương 109 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông làm tử vong 4 người, bị thương 1 người. Đường thủy xảy.
Ra một vụ tai nạn giao thông tại An Giang làm bị thương một người. Đa phần các vụ tai nạn giao thông.
Đều xuất phát từ lỗi của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông như đi không đúng chiều.
Đường, phần đường, làn đường quy định, không chú ý quan sát, chuyển hướng không đúng quy định. Không.
Chấp hành quy định nhường đường tại nơi giao nhau. Đáng chú ý là nguyên nhân tai nạn giao thông do.
Người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia xảy ra đã giảm sâu so với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm hai nghìn.

Vào sáng ngày hôm nay 27 tháng 1, tức là ngày mùng 6 Tết Quý Mão, Chùa Hương chính thức khai hội. Ngày.
Từ đầu giờ sáng sớm, mặc dù thời tiết có mưa phùn và lạnh, thế nhưng cũng có nhiều du khách và người.
Dân đến với chùa Hương ngày đầu khai hội. Sau đó trời tạnh ráo nhưng mà số lượng du khách tới.
Chùa cũng không quá đông như là mọi năm. Theo ban quản lý khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, từ ngày.
Mùng 3 đến mùng 5 Tết, chùa Hương đã đón khoảng 102.000 lượt khách và chỉ riêng mùng 5 Tết đã.
Đón hơn 47.000 lượt khách tới tham quan lễ chùa. Năm nay, với việc bán vé điện tử và thực hiện quét mã QR.
Tại khu vực xoát vé thay vì mua vé giấy như trước, nên đã giảm tải rất lớn tình trạng chen lấn xô đẩy.
Cùng với đó, ban tổ chức cũng gắn những mã QR để du khách có thể tìm hiểu nhiều hơn về thắng cảnh chùa.
Hương. Năm nay, ban tổ chức đã thay đổi phương án đón khách, bố trí các điểm gửi xe và bán vé ngay từ.
Bên ngoài để tránh tình trạng ùn tắc giao thông khu vực Suối Yến. Lực lượng thì 24 trên 24. Vì.
Có những cái xe khách của những nơi thập phương người ta về, người ta vẫn quen theo cái lối mòn cũ.
Người ta vẫn đi thẳng trực tiếp vào. Chính vì như vậy thì chúng tôi buộc phải chia các tổ chốt thì để.
Hướng dẫn các phương tiện vào đúng vị trí theo quy định. Lễ hội Chùa Hương chính thức khai mạc từ.
Hôm nay và sẽ kéo dài suốt 3 tháng đầu xuân. Dự kiến sẽ đón tiếp rất đông lượng du khách và người.
Dân tới tham quan và lễ chùa. Do vậy, lực lượng công an đã sẵn sàng triển khai lực lượng để đảm bảo.
An ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trong suốt thời gian diễn ra lễ.
Hội. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều
Tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch.
Hồng Trung, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Chí Linh 2, xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh.
Hải Dương về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã ra quyết.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 10 phường.
Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Đối tượng Phạm Đức Khải sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ, xã Kim Đường, huyện Ứng Hòa.
Thành phố Hà Nội, bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm.
Dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau đuôi lông.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
sáu chín hai ba hai một sáu sáu bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng
Trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng. Tuyệt đối không nên có những.
Hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm.
Bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn.
Phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.